Sáng nay, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án sai phạm.
Trong việc giao khu đất vàng có địa chỉ 812 Lê Duẩn, quận 1.
Phiên tòa phúc thẩm mở để xem xét kháng cáo của bị cáo Nguyễn Thành Tài.
Nguyên Phó Chủ tịch Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh và các bị cáo người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.
Cũng kháng cáo của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Bản án sơ thẩm của Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh vào tháng 9 năm 2020 xác định các bị cáo có hành vi gây thiệt hại thất thoát lãng phí cho nhà nước 252 tỷ đồng.
Thông qua việc thực hiện dự án của khu đất 812 Lê Duẩn, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Nguyễn Thành Tài thời điểm trên là Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã ký nhiều văn bản trái luật.
Chỉ đạo cấp dưới thực hiện nhiều hành vi phạm tội liên quan tới việc giao đất sai quy định.
Tạo điều kiện giúp bị cáo Lê Thị.
Thanh Thúy, giám đốc công ty Hoa Tháng Năm tham gia thực hiện dự án.
Tòa đã tuyên phạt các bị cáo Nguyễn Thành Tài 8 năm tù, Lê Thị Thanh Thúy 5 năm tù, Đào Anh Kiệt.
Nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hồ Chí Minh 5 năm tù, Nguyễn Hoài Nam, nguyên Bí thư Quận ủy quận 2 4 năm tù.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Sau bản án sơ thẩm, 4 bị cáo trong đó có bị cáo Nguyễn Thành Tài kháng cáo xin xem xét lại mức án.
Tại phiên xét xử phúc thẩm, các bị cáo giữ nguyên kháng cáo.
Phiên tòa dự kiến sẽ xét xử đến ngày 1 tháng 12.
Cũng trong sáng nay, Tòa Nhân dân thành phố Hà Nội tiếp tục phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử 36 bị cáo bị truy tố.
Về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án đường cao tốc.
Đại diện Viện Kiểm sát thực hiện quyền công tố tại phiên tòa đã nêu quan điểm giải quyết vụ án.
Và đề nghị mức án đối với từng bị cáo.
Sau khi phân tích đánh giá vai trò phạm tội của từng bị cáo, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử.
Áp dụng hình phạt đối với bị cáo Nguyễn Mạnh Hùng, Phó Tổng Giám đốc Tổng Công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Từ 6 đến 7 năm tù cùng về tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngoài 4 bị cáo được đề nghị mức án treo từ 24 đến 40 tháng tù, các bị cáo còn lại bị đề nghị mức án từ 24 tháng đến 10 năm tù giam.
Nhà thầu buộc phải bồi thường cho VEC, giành quyền khởi kiện bồi thường cho các nhà thầu trong vụ án khác.
Có nhiều tiền án, một siêu trộm chuyên đột nhập vào các biệt thự biển Đà Nẵng để trộm cắp tài sản của người nước ngoài vừa bị sa lưới pháp luật.
Đối tượng này là quản lý của một cơ sở sản xuất vật liệu xây dựng, nhưng do dịch bệnh cơ sở này đóng cửa nên đã đi trộm cắp tài sản để kiếm tiền chi tiêu cá nhân.
Siêu trộm là Võ Thành Bảo Nhân trú tại quận Sơn Trà, thành phố Đà Nẵng.
Tại cơ quan công an, Nhân khai nhận trên đường đi làm về thì phát hiện căn biệt thự không đóng cửa.
Tầng 2 nên đã đột nhập vào lấy cắp điện thoại và nhiều tiền mặt.
Để tẩu tán, Nhân đã đổi toàn bộ tiền thành tiền đô la Mỹ.
Ngoài ra từ đầu tháng 11 đến nay, Nhân cũng đã thực hiện 4 vụ đột nhập khác, lấy trộm tài sản trị giá 60 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền bán tài sản đều được đổi ra đô la Mỹ để cất giấu.
Với nhiều tiền án, Nhân hành động rất tinh vi, thường xuyên nghiên cứu nơi đột nhập trước khi gây án để tránh bị camera an ninh ghi hình.
Ngoài ra, Nhân đã có tiền án trộm cắp tài sản của người nước ngoài vào năm 2000.
Gần một tháng trả lại hồ sơ, đề nghị điều tra bổ sung trong vụ án liên quan đến ông Tất Thành Cang.
Nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm, nhiệm kỳ 2000.
Và các đồng phạm. Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã nhận lại hồ sơ và lên lịch xét xử vụ án vào ngày 26 tháng 11 tới đây.
Dự kiến phiên xét xử các bị cáo bị truy tố về các tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát, lãng phí và tham ô tài sản sẽ kéo dài từ ngày 26 tháng 12 năm 2021 đến ngày 7 tháng 1 năm 2022.
Ông Tất Thành Cang và các đồng phạm bị truy tố về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí. Trong đó, ông Tề Trí Dũng là tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận.
Hay được gọi tắt là IPC, kiêm Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Sadeco. Hồ Thị Thanh Trúc, Tổng Giám đốc Sadeco.
Và năm đồng phạm khác bị truy tố về các tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và tham ô tài sản.
Ông Nguyễn Văn Minh, nguyên trưởng ban kiểm soát Sadeco bị đề nghị truy tố tội tham mô tài sản.
Và trong vụ án này, ông Cang lúc đó là Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp Hcm đã có bút phê đồng ý cho công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Phát hành 9 triệu cổ phiếu để bán cho công ty Nguyễn Kim. Từ bút phê này của ông Cang đã khiến cho công ty cổ phần phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Thất thoát 1.103 tỷ đồng.
Tin tức an ninh trật tự, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã bắt tạm giam Nguyễn Văn Quang sinh năm 1996.
Trú tại xã Văn Đức, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương về các hành vi gây dối trật tự công cộng, cố ý làm hư hỏng tài sản và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Quang là đối tượng thứ tư trong ổ nhóm côn đồ gây ra vụ án hủy hoại tài sản ở thành phố Chí Linh.
Cụ thể như sau, tại nhà Lê Văn Tân ở thành phố Chí Linh bị một nhóm đối tượng đến nhà và uy hiếp đòi tiền.
Là các đối tượng đã gây ra vụ đốt chiếc xe ô tô của gia đình anh Tân, gây thiệt hại khoảng 100 triệu đồng.
Vào cuộc điều tra, phòng cảnh sát hình sự và công an thành phố Chí Linh đã xác định 4 đối tượng, trong đó có Nguyễn Văn Quang, còn gọi là Quang Chém.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Chí Linh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội gây dối trật tự công cộng và tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Riêng đối với đối tượng Quang sau đó đã vắng mặt khỏi địa phương.
Vụ án theo thẩm quyền được chuyển đến phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hải Dương tiếp tục điều tra mở rộng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ vào cuối tháng 11 năm 2021, các trinh sát đã vận động đối tượng Quang ra đầu thú.
Công an thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên cũng vừa phát hiện bắt giữ một đối tượng đã gây ra 8 vụ trộm cắp tài sản với giá trị gần 200 triệu đồng.
Đối tượng bị bắt giữ là Tống Ngọc Thắng, sinh năm 1987, trú tại tổ 9 phường Quang Vinh, thành phố Thái Nguyên.
Do cần tiền mua ma túy sử dụng, từ khoảng tháng 10 đến tháng 11 năm 2021, Thắng đã thực hiện 8 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn thành phố.
Trong đó có 7 vụ tại các căn shop house thuộc khu đô thị Pisenza, Đồng Bẩm.
Thủ đoạn của Thắng là lợi dụng đêm tối đột nhập vào các căn hộ qua ô cửa sổ không đóng hoặc phá khóa các cửa trên mái nhà.
Sau đó lục lọi trộm cắp các tài sản như điện thoại di động, bếp từ, máy khoan, máy đục bê tông, bình nóng lạnh và trên 110 triệu đồng tiền mặt.
Hiện công an thành phố Thái Nguyên đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và bắt tạm giam Thắng để tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, còn tại tỉnh Đồng Nai, thành phố Biên Hòa thì tình hình tội phạm trộm cắp tài sản có dấu hiệu gia tăng trở lại.
Bởi sau thời gian dài ẩn mình do giãn cách xã hội.
Và trước tình hình này thì lực lượng công an thành phố Biên Hòa đã mở đợt cao điểm tấn công.
Chấn áp tội phạm, đảm bảo an ninh trật tự, phục hồi các hoạt động kinh tế xã hội.
Và phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Và qua một tháng thực hiện đợt cao điểm này, lực lượng công an đã đấu tranh triệt phá 10 vụ trộm cắp tài sản.
Bắt giữ lý vào gần 20 đối tượng.
Và theo cơ quan công an, trong số các vụ trộm cắp tài sản trên thì có tới hơn 2/3 số vụ là do người dân.
Đã lơ là và mất cảnh giác trong việc bảo vệ tài sản của chính mình.
Đây là đối tượng Lê Minh Dương, 31 tuổi, trú tại phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Vừa bị công an thành phố Biên Hòa bắt giữ.
Về hành vi trộm cắp tài sản.
Theo điều tra của cơ quan công an, vào khoảng 13 h ngày 20 tháng 11, đối tượng Lê Minh Dương phát hiện.
Chiếc xe ô tô tải mang biển số 60C 46815 của ông Phan Khắc Định, trú tại phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa.
Đỗ trước một cửa hàng vật liệu xây dựng.
Trên xe có sẵn chìa khóa nên Dương đã leo lên xe nổ máy tẩu thoát.
Qua trích xuất hệ thống camera và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
sau hơn bốn mươi tám giờ đồng hồ công an tp biên hòa đã bắt giữ
Công an thành phố Biên Hòa đã bắt giữ được đối tượng Lê Minh Dương, thu hồi chiếc xe tải bị lấy trộm.
Sau khi trộm được, tôi chạy về phường Tân Phú, quận Thủ Đức.
Tôi có bán cho một cái xe có giá là 25 triệu đồng.
Theo tường trình của ông Phan Khắc Định, việc để xảy ra vụ trộm cắp nói trên là do sự chủ quan.
Lơ là, mất cảnh giác của gia đình.
Vì gần cả chục năm nay, ông Định vẫn để xe ô tô ở ngoài vỉa hè.
Trên xe cắm nguyên chìa khóa, không có người trông coi.
Sau đó 4 ngày thì.
Công an đã tìm lại được chiếc xe cho gia đình tôi.
Qua sự việc đó thì thứ nhất là về phần lỗi bên nhà chúng tôi là đã chủ quan để chìa khóa.
Và không khóa cửa xe, đâm ra là tạo điều kiện cho tên trộm ăn cắp.
Cơ quan công an xác định Lê Minh Dương là đối tượng nghiện ma túy và nghiện game.
Không có nghề nghiệp ổn định.
Sau khi trộm cắp bán chiếc xe tải được 25 triệu đồng.
Dương đã sử dụng hết cho việc mua ma túy sử dụng và chơi game. Tội phạm trộm cắp tài sản thì vẫn giữ một cơ cấu rất lớn trong cơ cấu tội phạm hiện nay.

Các sơ hở để cậy phá khóa vào để trộm cắp tài sản hoặc là lợi dụng các chủ phương tiện lơ là mất cảnh giác liên quan đến xe.
Đặc biệt xe mô tô, kể thậm chí có cả xe ô tô.
Lợi dụng sự mất cảnh giác của chủ tài sản.
Các đối tượng đã tiến hành phá khóa và tiến hành các việc hoạt động lấy trộm tài sản.
Cũng theo công an thành phố Biên Hòa, sau gần một tháng.
Từ ngày 1 tháng 11 đến ngày 29 tháng 11.
Thực hiện đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự.
Phục hồi các hoạt động.
Kinh tế xã hội và phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Lực lượng công an toàn thành phố Biên Hòa đã đấu tranh làm rõ trên 20 vụ phạm pháp hình sự.
Trong đó 10 vụ trộm cắp tài sản, 2 vụ đánh bạc.
Bắt 58 đối tượng, triệt xóa 12 vụ với 36 đối tượng.
Về hành vi mua bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Tình hình tội phạm từ nay đến cuối năm còn diễn biến phức tạp.
Ngoài việc đẩy mạnh công tác phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tố giác tội phạm, Công an thành phố Biên Hòa sẽ tập trung triệt xóa các băng nhóm tội phạm.
Hoạt động bảo kê, cưỡng đoạt tài sản, cho vay lãi nặng, đòi nợ thuê.
Tội phạm đánh bạc, trộm cắp tài sản, cướp, cướp giật tài sản.
Các đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Không để hình thành các băng ổ nhóm tội phạm chuyên nghiệp gây bức xúc trong xã hội.
Nhằm mang lại cuộc sống bình yên và hạnh phúc cho nhân dân.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ba đối tượng gồm Phan Thị Kim Lộc, 20 tuổi, Huỳnh Nguyễn Hà Vi, 19 tuổi.
Nguyễn Ngọc Huyền My, 19 tuổi, cùng trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Lâm Đồng khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam để điều tra xử lý.
Về hành vi xử lý nghiêm trước pháp luật.
Từ tháng 9 năm 2021, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiếp nhận hàng loạt tin báo tố giác tội phạm.
Về hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản của nhiều công dân đang cư trú tại thành phố Đà Lạt.
Của một nhóm đối tượng trẻ tuổi có hành vi cấu kết để lừa đảo chiếm đoạt hàng tỷ đồng.
Qua việc giao dịch mua bán đất.
Vào cuộc xác minh, lực lượng công an xác định có ít nhất 7 nạn nhân.
Bị các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt với tổng số tiền lên tới hàng tỷ đồng.
Để tìm kiếm con mồi, nhóm này giao mua đất giá cao, bán đất giá rẻ với đầy đủ giấy tờ pháp lý.
Sau đó hẹn gặp mặt giao dịch, thực hiện lệnh chuyển tiền qua tài khoản ngân hàng.
Rồi đưa hình ảnh đã chuyển tiền cho người bán xem, tiến hành công chứng giấy tờ.
Tuy nhiên sau khi về nhà đợi mãi không thấy tiền vào tài khoản, các nạn nhân mới biết mình bị lừa.
Còn đối với con mồi là người mua đất, nhóm này cùng nạn nhân ra làm hồ sơ công chứng.
Nhưng lại cố ý thiếu một loại giấy tờ và hứa bổ sung sau.
Thế nhưng sau khi nhận được tiền lại đến phòng công chứng để rút hồ sơ về.
Số tiền các đối tượng lừa chiếm được.
Dùng vào việc tiêu xài cá nhân và đánh bạc trên mạng.
Nhóm này còn khai nhận trong mùa bóng đá Euro diễn ra.
Có tham gia cá độ bóng đá ăn thua bằng tiền nhiều trận trong giải.
Số tiền cá cược từ vài chục triệu đồng đến hàng trăm triệu đồng.
Có trận cá cược lên tới 1 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra mở rộng, làm rõ những đối tượng có liên quan.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền liên quan đến 15 đối tượng.
Tại khu đất trống thuộc ấp Phú Thượng 2.
Xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang vừa bị công an huyện Chợ Mới triệt phá.
Phát hiện lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy tán loạn.
Năm đối tượng đã bị bắt giữ ngay sau đó.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm hai con gà trống.
Mang cựa sắt, 12 cặp cửa sắt, 10 cuộn băng keo và một cây cân.
Khám xét trên người các đối tượng, lực lượng công an thu giữ gần 13 triệu đồng.
Và 10 điện thoại di động các loại.
Được biết tụ điểm đá gà.
Ăn tiền này do đối tượng Hà Văn Tý, tức Milo, sinh năm 1986.
Cư trú tại ấp Phú Thượng 2, xã Kiến An, huyện Chợ Mới.
Đứng ra tổ chức cho các con bạc sát phạt nhau để lấy tiền sâu.
Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội vừa cho biết đã tạm giữ hình sự.
Đối với 6 đối tượng có liên quan đến vụ việc hàng chục quái xế đi xe.
Với tốc độ cao gây náo loạn đường phố Hà Nội vào đêm ngày 21 tháng 11.
Trong tối ngày 21 tháng 11.
Hàng chục thanh thiếu niên tuổi đời còn rất trẻ đã có hành vi tụ tập điều khiển xe máy tốc độ cao.
Lạng lách, đánh võng, bấm còi, inh ỏi, gây mất an ninh trật tự trên nhiều tuyến phố nội đô.
Ngay sau đó, các tổ công tác của công an quận Hoàn Kiếm phối hợp cùng phòng cảnh sát giao thông.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã tổ chức đón lõng vây bắt các đối tượng.
Về mặt quy định pháp luật thì đối với các hành vi mà tụ tập điều khiển xe máy chạy.
Lạng lách đánh võng, tốc độ cao thì đầu tiên nó vi phạm về pháp luật về giao thông.
Cái việc thứ hai thì đối tùy theo tính chất từng vụ việc thì hành vi vi phạm của các cháu có thể vi phạm vào quy định của Bộ luật Hình sự.
Có thể xử lý theo quy định pháp luật hình sự, tức là có thể bị khởi tố điều tra và đề nghị truy tố và có thể bị xét xử trước tòa án về các hành vi vi phạm của mình.
Vấn đề này là đây là vấn đề vi phạm pháp luật.
Đây là các đối tượng được cơ quan chức năng đưa về trụ sở làm việc.
Sau quá trình khẩn trương sàng lọc, phân loại các đối tượng, Công an quận Hoàn Kiếm đã tạm giữ hình sự 6 đối tượng.
Hầu hết các đối tượng này tuổi đời còn rất trẻ, cá biệt có những trường hợp đang trong lứa tuổi học trung học cơ sở, tức là dưới 16 tuổi.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi vi phạm.
Thì cháu thấy đấy là cháu cảm thấy vui với cả cháu biết đấy là vi phạm pháp luật ạ. Biết vi phạm pháp luật sao mình vẫn cố tình tham gia? Dạ, vì cháu ham chơi ạ. Khoảng thời gian dịch bệnh, bọn cháu rủ rê nhau đua đòi đi đua xe.
Cháu không đội mũ bảo hiểm, chạy với tốc độ cao, lạng lách, bíp còi inh ỏi.
Trước đó cháu đã tham gia nhiều đoàn để đua xe.
Đề nghị yêu cầu là gia đình và trực tiếp bản thân các cháu phải có cái thay đổi về nhận thức và tư duy.
Từ bỏ những cái việc làm không đúng, tập trung vào cái chuyên tâm vào việc học hành, làm sao mà sau này trở thành công dân có ích cho xã hội.
Trong thời gian vừa qua, Công an quận Hoàn Kiếm cùng với các đơn vị nghiệp vụ của Công an thành phố đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Xử lý nghiêm các nhóm đối tượng có hành vi gây rối trật tự công cộng trên địa bàn, tạo tính răn đe, giáo dục, phòng ngừa chung trong cộng đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Thuận vừa triệt xóa đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá cược trực tuyến qua mạng Internet.
Đối tượng cầm đầu đường dây này là Nguyễn Hoàng Gia Bảo, sinh năm 1986.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Nguyễn Hoàng Gia Bảo cùng 6 đối tượng có liên quan, lực lượng chức năng đã tạm giữ gần 436 triệu đồng, 17 điện thoại di động, 3 máy tính xách tay, một máy tính bảng, 2 xe ô tô du lịch 4 chỗ, 3 thẻ tín dụng, một khẩu súng bắn đạn bi sắt cùng một số chứng cứ và tài liệu có liên quan.
Theo đó, Bảo đã sử dụng hai tài khoản Super Master phân cấp, 11 tài khoản Master và 28 tài khoản Agent để chuyển giao cho nhiều đối tượng tham gia đánh bạc dưới các hình thức cá cược bóng đá, đánh bài trực tuyến.
Từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 15 tháng 10, đường dây đánh bạc do Bảo điều hành với tổng số điểm cá cược lên đến 14 triệu điểm, ước tính hơn 700 tỷ đồng với trên 500 đối tượng tham gia.
Thưa quý vị, theo thông lệ vào dịp cuối năm, tình hình hoạt động của các loại tội phạm hình sự nói chung và tội phạm cướp và cướp giật.
Tài sản nói riêng trên cả nước đều có diễn biến phức tạp, manh động và liều lĩnh hơn.
Không chỉ lợi dụng đường vắng, trời tối mà còn sử dụng hung khí để đe dọa, uy hiếp nạn nhân.
Và mới đây, một chuyên án đấu tranh với tội phạm cướp tài sản đã được công an huyện Ứng Hòa, Hà Nội triệt phá.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV.
Điển hình, ngày 10 tháng 11 năm 2021, tại cửa hàng bán điện thoại ở xóm Bãi, xã Hòa Xá, huyện Ứng Hòa, Hà Nội, xảy ra vụ cướp tài sản.
Tại đây, đối tượng đã dùng dao khống chế nữ nhân viên bán hàng rồi lấy đi hơn 51 triệu đồng.
Chủ mưu là Cao Văn Thủy, 29 tuổi, trú tại Mỹ Đức, Hà Nội, đã bị công an huyện Ứng Hòa phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an Hà Nội bắt giữ sau 72 giờ gây án.
Năm trước em đã xây công trình phụ nên thiếu tiền.
Do nợ nần nên ngoài người ta đã giục đòi em quấn quá, em mới làm nên cái hành vi phạm pháp này.
Theo quy luật, thời điểm cuối năm được dự báo tình hình tội phạm cướp, cướp giật, trộm cắp, móc túi sẽ tiếp tục diễn biến phức tạp.
Đặc biệt, từ một số vụ cướp xảy ra trong thời gian gần đây cho thấy một điểm chung.
Đó là đối tượng thực hiện cướp tài sản đều có sự.
Chuẩn bị kỹ lưỡng với những phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi, liều lĩnh.
Các đối tượng này thì hoạt động rất là manh động và có những sự chuẩn bị kỹ càng.
Ví dụ như là trước khi mà chúng gây án thì thường thường là chúng sẽ chuẩn bị các cái công cụ này.
Có nghiên cứu về đường đi, có nghiên cứu về cái địa điểm hoặc là cái nơi mà chúng chuẩn bị gây án.
Và để gây khó khăn cho quá trình mà điều tra của các lực lượng chức năng.
Thì các đối tượng này cũng đã chuẩn bị như là khẩu trang này, các mũ bảo hiểm.
Hoặc là các cái đồng phục trang phục nhằm để che mắt và để tránh việc camera có thể ghi lại hình ảnh được mình.
Ứng Hòa là huyện có địa bàn giáp danh với một số huyện của Hòa Bình, Hà Nam.
Do vậy, tình hình hoạt động của các loại tội phạm có diễn biến hết sức phức tạp.
Các đối tượng thường gây án xong bỏ trốn.
Chính vì vậy, công tác điều tra nhận dạng các đối tượng gặp khó khăn.
Chủ động trước những diễn biến của tội phạm.
Ứng Hòa đã xây dựng phương án, kế hoạch đấu tranh chấn áp.
Trong đó đặc biệt chú trọng tội phạm cướp, cướp giật tài sản.
Cũng từ những cái nhận định về cái phương thức thủ đoạn.
Đặc biệt là sau cái thời gian trong khi giãn cách xã hội.
Cũng như là sau thời gian giãn cách xã hội.
Lượng cảnh sát hình sự đã làm đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Đặc biệt đối với tội phạm cướp, cướp giật.
Trong thời gian tới, công an huyện Ứng Hòa cũng sẽ tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa công tác tuyên truyền này.
Để có bà con có những cái nhận thức tư duy mới về cái phương pháp các cái phương thức thủ đoạn hoạt động của đối tượng.
Để có biết tự phòng vệ, tự bảo vệ tài sản của mình.
Không để phát sinh bất kể một cái sơ hở.
Phát sinh bất kể một cái điều kiện nào để cho tội phạm hoạt động trong thời gian tới.
Từ thực tế đấu tranh triệt phá một số vụ cướp trên địa bàn thời gian qua.
Cơ quan công an cũng đưa ra khuyến cáo người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
không để các đối tượng lợi dụng sơ hở để thực hiện các hành vi phạm tội